Các nước châu Á tiếp tục ghi nhận thêm ca nhiễm biến chủng Omicron mới, trong khi các nỗ lực kiểm soát dịch bệnh vẫn đang được triển khai.
Tổng số ca nhiễm biến chủng Omicron tại Ấn Độ đã tăng lên 12 trường hợp vào ngày 5 tháng 12, sau khi bang Maharashtra thông báo ghi nhận 7 ca nhiễm mới.
Truyền thông địa phương cũng đưa tin một ca nhiễm mới đã được ghi nhận ở New Delhi.
Ấn Độ hy vọng Omicron, biến chủng được các nhà khoa học cho là dễ lây lan nhất từ trước tới nay, sẽ gây ra ít thiệt hại hơn so với Delta.
Biến chủng Delta từng dẫn đến làn sóng dịch bệnh khủng khiếp tại Ấn Độ hồi tháng 3 và tháng 4, khiến hàng nghìn người thiệt mạng.
Việc hơn 70% dân số được cho là đã bị nhiễm các biến chủng virus trước đó, cùng với chiến dịch tiêm phòng vaccine, có khả năng làm tăng mức độ miễn dịch tại Ấn Độ.
Cơ quan y tế liên bang cho biết 50% trong số 950 triệu người trưởng thành ở Ấn Độ đã được tiêm chủng đầy đủ.
Tại Hàn Quốc, số ca nhiễm biến chủng Omicron cũng tăng lên 12 người, trong đó có 3 trường hợp được xác nhận từ hôm 4.
Tháng 12. Trong số 12 ca nhiễm trên, 4 trường hợp dường như đã nhiễm biến chủng mới ở nước ngoài và 8 trường hợp bị lây nhiễm trong nước do tiếp xúc trực tiếp hoặc gián tiếp với 4 người đến từ Nigeria đến Hàn Quốc vào ngày 24 tháng 11.
Bốn trường hợp đầu tiên nhiễm biến chủng mới tại Hàn Quốc là một cặp vợ chồng sống ở Incheon, có mối liên hệ với một nhà thờ tại thành phố này và hai phụ nữ khoảng 50 tuổi sống ở Goyang, tỉnh Gyeonggi.
Các nhà chức trách Hàn Quốc đang theo dõi 1.088 người đã tiếp xúc với các bệnh nhân nhiễm biến chủng Omicron ở Incheon.
Trong đó 522 người được cho là tiếp xúc gần với các ca nhiễm.
Các ca nhiễm biến chủng mới tại Hàn Quốc được phát hiện trong bối cảnh nước này ghi nhận số ca mắc COVID-19 mới tăng vọt trong những ngày gần đây.
Vào ngày 4 tháng 12, Hàn Quốc có thêm 5.128 ca nhiễm mới, buộc các nhà chức trách phải triển khai các biện pháp chống dịch khẩn cấp.
Bộ Y tế Singapore ngày 5 tháng 12 thông báo nước này cũng ghi nhận thêm một ca nhiễm biến chủng Omicron nhập cảnh.
Ca nhiễm này là một thường trú nhân Singapore, 37 tuổi, di chuyển từ Nam Phi.
Đến Singapore trên chuyến bay của hãng hàng không Singapore Airlines vào ngày 1 tháng 12.
Ca nhiễm trên đi cùng chuyến bay với hai trường hợp khác cũng có kết quả xét nghiệm dương tính sơ bộ, tuy nhiên vẫn đang chờ kết quả chính thức.
Malaysia, nước láng giềng với Singapore, ngày 3 tháng 12 thông báo nước này phát hiện trường hợp đầu tiên nhiễm biến chủng Omicron.
Ca nhiễm là một nữ sinh viên 19 tuổi tại một trường đại học tư nhân Ipoh Perak, Malaysia.
Trước đó, nữ sinh này đã trở về từ Nam Phi, quá cảnh ở Singapore.
cô đã hoàn thành việc tiêm chủng vaccine covid mười
Trước đó, các nước châu Á bao gồm Australia, Nhật Bản, Sri Lanka cũng đã ghi nhận các ca nhiễm biến chủng với Omicron.
Omicron đầu tiên được phát hiện tại Nam Phi vào tháng trước và được WHO xếp vào nhóm biến chủng đáng lo ngại.
Các nhà khoa học trên thế giới vẫn đang thu thập dữ liệu để xác định thêm thông tin về biến chủng mới này như mức độ lây nhiễm, khả năng kháng vaccine.
Tổ chức Y tế Thế giới cho biết các nước châu Á Thái Bình Dương nên tăng cường năng lực y tế và tiêm chủng đầy đủ cho người dân để chuẩn bị cho làn sóng COVID-19 mới do biến chủng Omicron gây ra.
Khoảng 450 nhà nghiên cứu trên khắp thế giới đang phối hợp tìm hiểu hiệu quả của vaccine trước Omicron.
Bà Anna Maria Henao, một trong những người dẫn dắt công tác nghiên cứu và phát triển vaccine trong đại dịch của Tổ chức Y tế Thế giới.

Bà cho biết họ hy vọng sẽ có kết quả trong vòng vài ngày tới, nhưng tôi nghĩ rằng chúng ta không nên đặt ra áp lực là kết quả có trong 3 ngày.
Bà Henao nói trong một buổi phỏng vấn trực tiếp vào ngày 1 tháng 12, chúng ta chỉ nên nói là sẽ có kết quả trong 2 tuần tới.
Chuyên gia của WHO đưa ra nhận định trên trong lúc biến chủng Omicron đang lây lan nhanh ở Nam Phi.
Làm dấy lên lo ngại về việc hiệu quả miễn dịch có được sau tiêm chủng hoặc sau khi khỏi bệnh vẫn không đủ ngăn chặn tái nhiễm hoặc đợt bùng dịch mới.
Theo bà Henao, gần 500 nhà nghiên cứu nói trên đang bắt tay vào việc phân tách biến chủng Omicron khỏi các mẫu bệnh phẩm.
Nuôi cấy trong phòng thí nghiệm, xác thực trình tự gen và xây dựng phương pháp test nhanh biến chủng này trong các mẫu huyết tương.
Trong quá trình ấy, các nhà khoa học cần xét nghiệm huyết tương từ người đã khỏi COVID-19 hoặc đã tiêm chủng các loại vaccine khác nhau.
Để thử mật độ kháng thể cần thiết có thể vô hiệu hóa hoặc ngăn chặn virus.
Kết quả thu được sẽ giúp trả lời câu hỏi.
Liệu các loại vaccine ngừa COVID-19 hiện tại có cần được điều chỉnh để chống lại Omicron hay không?
Đến nay, thế giới vẫn còn chưa biết nhiều thông tin về Omicron, biến chủng gần đây nhất được WHO xếp vào danh sách biến chủng đáng quan ngại.
Sau khi Nam Phi phát cảnh báo về Omicron vào ngày 24 tháng 11.
Nhiều nước đã gấp rút áp hạn chế đi lại đối với các quốc gia ở miền Nam châu Phi.
Nhưng một số nước vẫn phát hiện ca nhiễm Omicron dù đã sớm hành động.
Malaysia đã phát hiện ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên. Bộ trưởng Bộ Y tế nước này đã cho biết vào ngày 3 tháng 12.
Ca nhiễm này là một sinh viên nước ngoài 19 tuổi đã được cách ly sau khi đến từ Nam Phi 2 tuần trước.
Bệnh nhân có biểu hiện triệu chứng và đã được tiêm vaccine.
Cô xét nghiệm dương tính với COVID-19 khi tới Malaysia, quá cảnh ở Singapore và đã hoàn thiện 10 ngày cách ly theo đúng quy định hôm 29 tháng 11.
Năm người đi chung xe với sinh viên này trước khi đi cách ly đều có xét nghiệm âm tính.
Tuy nhiên, theo giới chức trách đã yêu cầu sinh viên nói trên cùng 8 người tiếp xúc gần thực hiện thêm xét nghiệm sau khi mẫu xét nghiệm ban đầu của cô được cho kết quả dương tính với biến chủng mới.
Tới nay, Malaysia là quốc gia thứ hai ở Đông Nam Á ghi nhận ca nhiễm biến chủng Omicron.
Trước đó, vào ngày 2 tháng 12, Bộ Y tế Singapore cho biết hai hành khách tới nước này từ Nam Phi trên chuyến bay của hãng Singapore Airlines đã có xét nghiệm ban đầu cho thấy dương tính với biến chủng Omicron.

Hai ca nhiễm đều đã được cách ly khi tới Singapore hôm ngày 1 tháng 12 và không có tiếp xúc cộng đồng.
Trong ngày 3 tháng 12, Bộ Y tế Sri Lanka cũng cho biết họ vừa xác định một công dân nước này trở về từ Nam Phi gần đây đã nhiễm biến chủng Omicron.
Nhờ sự cảnh giác, chúng tôi đã xác định một bệnh nhân mắc biến chủng Omicron sau khi giải trình tự gen trong các phòng thí nghiệm.
Chúng ta không cần quá phải hoảng sợ vì điều này, chúng ta đang ứng phó với.
Ca lây nhiễm cộng đồng đầu tiên ở nước này với biến chủng mới.
Trường hợp này được phát hiện ở thành phố Sydney giữa Australia.
Đã được ban bố lệnh cấm nhập cảnh đối với các nước ngoài và hạn chế các chuyến bay từ miền Nam châu Phi.
Nơi những ca nhiễm biến chủng Omicron đầu tiên được phát hiện.
Được phát hiện lần đầu tiên tại miền Nam châu Phi.
Biến chủng Omicron được Tổ chức Thế giới WHO đã đánh giá là có nguy cơ làm gia tăng ca nhiễm.
Biến chủng mới của COVID-19 đã gây ra tình trạng báo động trên toàn cầu.
Và khiến nhiều nước đóng cửa biên giới với một số quốc gia.
Tới nay, thế giới còn chưa biết nhiều thông tin về Omicron.
Biến chủng này đã xuất hiện ở nhiều nước và các vùng lãnh thổ trên thế giới.
Như Mỹ, Phần Lan, Hy Lạp, Thụy Điển, Tây Ban Nha, Bồ Đào Nha, Canada, Anh, Đức, Pháp, Đan Mạch, Hà Lan.
Bỉ, Áo, Italy, Israel, Hồng Kông.
Biến chủng Omicron với một số đột biến nhiều đáng lo ngại.
Đang là tâm điểm của các cuộc nghiên cứu của giới khoa học.
Một trong những câu hỏi được quan tâm là biến chủng này xuất hiện như thế nào.
Đến nay, nhiều giả thuyết về nguồn gốc của Omicron đã được đặt ra.
Trong số đó, giả thuyết Omicron là sản phẩm quá trình tiến hóa của virus trong cơ thể của một người.
Đã bị suy giảm miễn dịch nhận được sự quan tâm hơn cả.
Để trả lời câu hỏi về nguồn gốc của một biến chủng cụ thể.
Một trong những công cụ quan trọng nhất mà giới khoa học sử dụng là nghiên cứu bộ gen di truyền.
Từ đó xác định những manh mối về quá trình tiến hóa.
Của virus. Tại những nơi chưa có nhiều ca lây nhiễm cộng đồng.
Phương pháp phổ biến là sử dụng cây gia phả của virus.
Khi kiểm tra các đặc điểm trình tự gen.
Có thể xác định virus đến từ đâu.
Giáo sư Trevor Before, chuyên gia virus.
Tại trung tâm nghiên cứu Feb Hutchison nói.
Sau đó, thông tin qua thu nhập mẫu bệnh phẩm.
Tại các khu vực khác qua thời gian.
Các nhà khoa học có thể quan sát sự xuất hiện của các đột biến.
Cho đến khi virus biến đổi kháng thể.
Và trở thành một chủng khác.
Nhưng khi quan sát.
Sơ đồ tiến hóa của biến chủng Omicron.
Quá trình biến đổi khiến các nhà khoa học bất ngờ.
Giáo sư Before nói.
Với Omicron, các trình tự gen.
Gần với nó nhất được xác định.
Từ giữa năm hai nghìn.
Tức hơn một năm trước đây.
Đây là điều hiếm khi xảy ra, ông Before nhận định.
Nói cách khác, biến chủng Omicron.
Tiến hóa từ một chủng virus lây lan.
Từ giữa năm hai nghìn.
Sau đó, các nhà khoa học không ghi nhận thêm.
Các phiên bản trung gian mà đáng lý.
Cần phải có trước khi virus biến đổi thành biến.
Omicron như hiện nay.
Omicron không có mối liên hệ.
Với bất cứ chủng virus nào lây lan.
Trong thời gian gần đây.
Các đột biến đã khiến nó biến đổi rất nhiều.
So với chủng năm hai nghìn.
Giáo sư Bifor cho biết.
Ông nói thêm.
Không loại trừ khả năng chủng virus tiền thân.
Của Omicron đã lây sang một loại động vật nào đó.
Virus sau đó lan rộng và đột biến.
Trên động vật trước khi lây trở lại.
Cho con người.
Tuy nhiên, giáo sư người Mỹ cũng cho biết.
Giả thuyết này khó có thể là những gì đã xảy ra.
Bởi không tìm thấy dấu vết di chuyển.
Của động vật khi phân tích trình tự gen.
Của biến chủng Omicron.
Thay vào đó, các nhà khoa học phát hiện.
Có thêm một RNA của con người.
Trên bộ gen của biến chủng mới.
Dấu hiệu cho thấy quá trình tiến hóa.
Của biến chủng Omicron xảy ra.
Khi chúng ở trong cơ thể người.
Một giả thuyết khác được đặt ra.
Là biến chủng năm 2020 đã âm thầm biến đổi.
Khi chúng lây lan tới một khu vực.
Nơi hệ thống giám sát y tế kém phát triển.
Ví dụ như miền Nam châu Phi.
Đó là quá trình biến đổi của virus không bị phát hiện.
Đến năm 2021.
Khi đã có đủ đột biến.
Virus biến thành chủng lây lan mạnh hơn.
Và bị con người phát hiện.
Tuy nhiên, giáo sư Bifor cho rằng.
Giả thuyết trên không thực sự khả thi.
Các chủng virus tiền thân trên con đường biến thành Omicron.
Cũng có thể bắt đầu lan rộng.
Và do đó đáng lẽ phải bị phát hiện sớm hơn.
Giáo sư Before nói.
Quan điểm của giáo sư Bifor.
Nhận được nhiều sự đồng tình.
Đến từ các chuyên gia dịch tễ.
Đại học Kwazulu của Nam Phi.
Ông Lassell cho biết.
Nam Phi là quốc gia với hệ thống giám sát y tế.
Đáng tin cậy. Vì vậy, một biến chủng.
Mới khi lan tới nước này.
Nhiều khả năng sẽ bị phát hiện.
Chúng ta có 7 trung tâm nghiên cứu trình tự gen.
Mỗi trung tâm lại có kết nối với các phòng.
Thí nghiệm công và tư khắp đất nước.
Ông cho biết.
Thực tế, biến chủng Omicron tạo ra một dấu hiệu.
Đặc trưng trong phòng xét nghiệm PCR.
Dấu hiệu này đã ngay lập tức thu hút.
Sự chú ý của các nhà khoa học.
Dẫn tới phát hiện biến chủng mới.
Phải có sai sót rất lớn mới có thể bỏ qua.
Một chủng virus tiến hóa trong thời gian dài.
Nhiều tháng như vậy, ông Lassell nhận định.
Một giả thuyết khác nhận được sự chú ý.
Là virus từ từ biến đổi.
Trong cơ thể của một cá nhân.
Có khả năng là một người bị suy giảm miễn dịch.
Ví dụ như người nhiễm HIV.
Trong trường hợp này, hệ miễn dịch của người bệnh.
Vẫn đủ mạnh ngăn virus giết chết bệnh nhân.
Nhưng không đủ mạnh để tiêu diệt.
Hoàn toàn virus. Như thế, virus tồn tại.
Trong cơ thể người suốt nhiều tháng.
Và liên tục tự nhân bản.
Với mỗi lần tự nhân bản có khả năng xuất hiện đột biến.
Khiến virus dễ dàng qua mặt kháng thể.
Của người bệnh hơn. Sau một năm.
Virus có thể đã tiến hóa nhiều hơn.
Ông Lassell cùng các đồng nghiệp.
Đã phân tích các mẫu bệnh phẩm lấy từ.
Bệnh nhân HIV đồng thời mắc covid mười chín.
Kéo dài hơn 6 tháng.
Nhờ các mẫu bệnh phẩm.
Từ các thời điểm khác nhau.
Trong giai đoạn 6 tháng này, chúng tôi có thể.
Chứng minh cách virus tiến hóa.
Và các biến chủng với một số đột biến.
Tương tự trên các biến chủng đáng lo ngại.
Ông Lassell nói.
Nếu thực sự Omicron xuất hiện theo cách này.
Biến chủng mới sẽ chỉ mới từ bệnh nhân số.
Lây lan ra cộng đồng trong thời gian gần đây.
Hai ông Bifo và Lessel.
Nhấn mạnh các cuộc điều tra về biến chủng.
Omicron vẫn đang diễn ra.
Và quan điểm của họ có thể thay đổi.
Khi xuất hiện thêm dữ kiện mới.
Giáo sư Bifor cho biết về thông tin nguồn gốc.
Của Omicron sẽ giúp giới khoa học đánh giá.
Đúng về mối đe dọa mà biến chủng này mang lại.
Ví dụ, nếu Omicron xuất hiện.
Sau khi lây lan trong cộng đồng.
Ở con người một nơi không có giám sát y tế.
Điều này đồng nghĩa biến chủng.
Mới không thực sự lây lan mạnh như cảnh báo.
Chúng ta mới chỉ nhìn thấy một số ít.
Ca lây nhiễm thông qua di chuyển.
Đến một vài quốc gia. Điều này cho thấy.
Biến chủng thực sự lây lan nhanh, ông Bifor nhận xét.
Nhưng nếu Omicron tiến hóa.
Trong cơ thể một người bị suy giảm miễn dịch.
Và mới chỉ phát tán ra cộng đồng.
Điều này đồng nghĩa với virus đã lan rộng.
Trong khoảng thời gian ngắn hơn nhiều.
So với các biến chủng khác là dấu hiệu cho thấy.
Khả năng truyền nhiễm nguy hiểm của biến chủng Omicron.
Bất kể nguồn gốc của biến chủng Omicron.
Là từ đâu các nhà khoa học.
Cũng đã cảnh báo sự xuất hiện của biến chủng này.
Là lời cảnh tỉnh nguy cơ.
Những người bị suy giảm miễn dịch trở thành.
Lồng ấp của các biến chủng nguy hiểm khác trong tương lai.
Tình hình đặc biệt khẩn cấp.
Tại châu Phi, nơi hàng triệu người.
Mắc hivs mà không được tiếp cận thuốc điều trị.
Do đó, có thể chấm dứt.
Đại dịch cần bảo vệ những người yếu thế.
Suy giảm hệ miễn dịch và có nguy cơ.